Một vụ cháy lớn trong khu dân cư trên đường Hùng Vương, phường 10, thành phố Đà Lạt vừa được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Lâm Đồng dập tắt kịp thời.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 9 giờ sáng nay khi lửa xuất phát từ khu vực thờ cúng của gia đình ông Lưu Công Châu ở hẻm 23/1 Hùng Vương, phường 10, thành phố Đà Lạt, sau đó nhanh chóng bao trùm toàn bộ căn nhà.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lâm Đồng đã lập tức điều 4 xe chữa cháy chuyên dụng cùng với hàng chục chiến sĩ đến hiện trường, khẩn trương xử lý nguồn cháy, không cho cháy lan ra các nhà dân xung quanh.
sau mười phút tích cực trị cháy vụ hỏa hoạn đã cơ bản được phong chế và không xảy ra thiệt hại về người trước mắt cơ quan chức năng đã hỗ trợ gia đình ông châu bảy triệu đồng để phát phục vụ cháy
trước mắt cơ quan chức năng đã hỗ trợ gia đình ông châu bảy triệu đồng để phát phục vụ cháy